Một tin vui đối với những hành khách có nhu cầu lựa chọn tàu hỏa để di chuyển.
Thực hiện chương trình kích cầu dịp cuối năm 2019 bắt đầu từ ngày 17 tháng 12.
Ngành đường sắt Sài Gòn sẽ bán 3.000 vé tàu giảm giá 50%.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết vé giảm giá sẽ được áp dụng cho hành khách đi trên các đoàn tàu.
Gồm tàu se 3 4, se 7 8, se 21 22, snt 12, sqn 12, spt 1.
Thời gian áp dụng từ ngày 20 tháng 12 năm 2019 đến hết ngày 10 tháng 1 năm 2020.
Chương trình áp dụng cho hành khách mua vé trước ít nhất 3 ngày tàu chạy với số toa, số chỗ cụ thể.
Hành khách sẽ được giảm giá vé 50% khi mua vé đúng số ghế, số giường đã được quy định giảm giá.
Theo mác tàu và ngày chạy.
Vé giảm giá được bán tại các website www.đườngsắtviệtnam.vn.
Vétàu.com.vn, giárẻ.vétàu.vn, các nhà ga, các điểm bán vé.
Đại lý bán vé và các kênh bán vé khác hợp tác với ngành đường sắt.